Trong khi đó, Ngân hàng Thế giới WB mới đây đã thông qua gói cứu trợ mới trị giá 610 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Nhằm mục đích duy trì các dịch vụ thiết yếu và hỗ trợ các cơ quan y tế của Ukraine trong bối cảnh chiến sự vẫn tiếp diễn.
Trong ngân sách mới, 500 triệu đô la Mỹ sẽ được cung cấp thông qua một khoản cho vay.
Để hỗ trợ chính phủ Ukraine trang trải chi phí liên quan đến phúc lợi cho trẻ em và hộ gia đình.
Lương của công viên chức cũng như thanh toán các dịch vụ công thiết yếu.
World Bank khẳng định duy trì những dịch vụ công quan trọng này có ý nghĩa quan trọng.
Nhằm hạn chế tổn thất về người cũng như để tái thiết đất nước và nền kinh tế Ukraine sau xung đột.
Đây là lần thứ ba World Bank thông qua gói ngân sách hỗ trợ Ukraine.
Với mỗi lần đều có giá trị lên tới 4,5 tỷ đô la Mỹ, cũng như một đảm bảo cho vay 530 triệu đô la Mỹ hồi tháng.